Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2021 đến nay, mặc dù đã có hơn 3 tháng giãn cách xã hội.
Nhưng qua tuần tra kiểm soát, chỉ riêng trên tuyến quốc lộ 51, trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản với hơn 5.000 trường hợp vi phạm quy định về giao thông.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như chạy quá tốc độ, không thắt dây an toàn, vượt đèn đỏ.
Không mang giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Cảnh sát giao thông đã tạm giữ 146 phương tiện, gồm 6 xe ô tô con, 140 xe máy các loại.
Ra quyết định xứ phạt hơn 3,9 ngàn trường hợp, tước giấy phép lái xe của 308 trường hợp.
Ngoài ra, quá trình tuần tra xử lý vi phạm trên quốc lộ 51, lực lượng cảnh sát giao thông của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Để tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Đối với những điểm hay xảy ra ủng tắc giao thông do lưu lượng người và phương tiện tăng cao vào các giờ cao điểm.
Nhất là các ngày cuối tuần lễ Tết, đơn vị đã phối hợp với lực lượng công an huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Tổ chức phân luồng điều tiết từ xa, không để tình trạng ủng tắc cục bộ kéo dài.